Thưa quý vị và các bạn, trong nhiều năm qua, các nguồn tín dụng chính sách đã và đang phát huy hiệu quả dòng vốn.
Giúp cho các đối tượng được tiếp cận nguồn vay thuận tiện, tạo ra sự thay đổi cho công cuộc thoát nghèo.
Tạo việc làm, phát triển kinh tế bền vững tại địa phương.
Trong chương trình ngày hôm nay của chúng tôi, cùng đến với ghi nhận về hiệu quả chính sách cho vay vốn.
Tạo việc làm trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Đây là một phần công việc mỗi ngày của ông Bùi Đức Thịnh ở xã Gia Hòa, huyện Gia Viễn.
Tỉnh Ninh Bình. Từ khi bắt tay vào lĩnh vực kinh tế chăn nuôi thủy sản, trồng cây ăn quả.
Với nguồn vốn hỗ trợ từ nhiều ngân hàng.
Trong đó có nguồn từ quỹ cho vay giải quyết việc làm của chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh.
Gia đình ông đã đầu tư vào con giống cây giống để tăng gia sản xuất kinh doanh.
Hiện mỗi năm doanh thu từ vườn ao của ông khoảng hơn 2 tỷ đồng, khoản tiền không nhỏ đối với một nông dân nơi đây.
Gia đình tôi đây là tổng được cái diện tích đất 3 3 sau khi dồn điền vào đây thì.
Ha cũng nhờ được ngân hàng chính sách là cho vay cái số vốn là giải quyết việc làm là 100 triệu đồng.
Cũng thời hạn là từ khi bắt đầu tôi xây dựng cái mô hình vườn ao là ngân hàng chính sách là cũng tạo điều kiện cho gia đình làm kinh tế.
Cũng như nhiều hộ vay vốn khác, sự thuận tiện trong thủ tục vay vốn.
Giải ngân của Ngân hàng Chính sách Xã hội đã và đang giúp nhiều hộ nghèo nơi đây có vốn làm ăn, vươn lên thoát nghèo, góp phần làm giàu trên chính quê hương mình.
5 năm trước, tỷ lệ hộ nghèo tại xã Gia Viễn còn cao, nhưng sau khi tiếp cận nguồn vốn, tỷ lệ này giảm dần, đại đa số hộ còn lại thuộc diện bảo trợ xã hội.
Ngân hàng Chính sách thì thủ tục thuận tiện lắm. Cán bộ ngân hàng Chính sách thì nhiệt tình.
Giúp đỡ cho gia đình.
Nói chung là rất là thuận lợi, không có gì khó khăn cả.
Không vì gia đình tôi đâu, tất cả mọi cái hộ trong xã thì nói riêng.
Trong huyện nói chung là riêng ngân hàng chính sách là tạo điều kiện cho nhà ai cũng như nhà ai thôi.
Hàng năm, dưới sự lãnh đạo của cấp ủy Đảng, chính quyền, các hội, đoàn thể trên địa bàn xã.
Rà soát các hộ có nhu cầu vay vốn giải quyết việc làm để phát triển kinh tế.
Tại địa phương, đại đa số các hộ được vay vốn cũng đã nâng cao cái kinh tế gia đình.
Phát triển, mang lại cái cuộc sống ấm no, gia đình có nhiều cái đổi thay.
Để các hộ đủ điều kiện vay vốn và được tiếp cận vốn vay, các cán bộ ngân hàng luôn phối hợp chặt chẽ cùng địa phương người vay.
Bên cạnh việc thực hiện đúng các quy trình xét vay vốn, các cán bộ còn thường xuyên tiếp xúc, nắm bắt tâm tư nguyện vọng.
Cũng như giám sát hiệu quả vay vốn nhằm bảo đảm nguồn vay đúng người, đúng mục đích.
Được sự quan tâm của ngân hàng chính sách thì chúng tôi tiếp nhận nguồn vốn từ ngân hàng chính sách huyện về xã, về thôn.
Và sau đó là hội phụ nữ chúng tôi tiếp nhận nguồn vốn để cho hội viên có điều kiện tiếp cận nguồn vốn để phát triển kinh tế.
Và trong quá trình cho hội viên được vay vốn thì chúng tôi đã làm đủ đúng các bước theo quy trình.
Và sau khi được giải ngân.
Thì chúng tôi thực hiện cái công tác giám sát, kiểm tra sử dụng nguồn vốn trong vòng 30 ngày sau khi giải ngân.
Chúng tôi cũng thường xuyên đôn đốc các cái hộ khi mà gần đến cái kỳ hạn trả lãi hoặc đến cái ngày giao ban hàng tháng.
Thì các cái tổ trưởng cũng đôn đốc rất là chu đáo và có trách nhiệm.
Thực tế, với kết quả đáng ghi nhận từ công tác dồn điền đổi thửa trên địa bàn tỉnh Ninh Bình thời gian qua.
Nhiều thanh niên trẻ nơi đây đã khởi nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp từ những đồng vốn ban đầu của nhiều ngân hàng.
Trong đó có nguồn vốn từ Quỹ Quốc gia về giải quyết việc làm.
Hiện nhiều mô hình đã dần dần khẳng định được dấu ấn của mình.
Đây là mô hình chăn nuôi của một nhóm thanh niên trên địa bàn huyện Nho Quan.
Nuôi dê thả cá với quy mô chưa phải lớn, nguồn vốn vay từ ngân hàng chính sách xã hội.
Đã là một trong những động lực thúc đẩy thêm ý chí làm giàu của những thanh niên này.
Nguồn vốn này thì tôi tiếp cận được từ các cái nguồn thông tin của các cấp bộ đoàn.
Từ huyện đoàn, tỉnh đoàn.
Thì khi mà các anh trong huyện đoàn, tỉnh đoàn triển khai thì chúng tôi cũng có xây dựng cái kế hoạch cụ thể.
Và lựa chọn cái mô hình phù hợp.
Cái điều kiện của chúng tôi thì rất dễ, không có một cái gì vướng mắc cả.
Tại vì chỉ có một cái là cái nguồn vốn nó ít thì phải phân bố đều trong toàn huyện, toàn tỉnh.
Cho nên là mỗi một đơn vị chỉ được vay một cái lượng nhất định.
Còn đây là mô hình sản xuất nông sản an toàn.
Của anh Lê Văn Tiên, một kỹ sư xây dựng quyết tâm chuyển hướng sang đầu tư vào nông nghiệp.
Sự thuận tiện trong thủ tục gắn kết chia sẻ từ ngân hàng với khoản vốn tuy không nhiều.
Cũng đã giúp anh thêm tự tin trong việc thực hiện ước mơ.
Góp phần tạo công ăn việc làm cho nhiều lao động nông nhàn tại làng xã.
Với nguồn vốn giải quyết việc làm 200 triệu của ngân hàng Chính sách.
Thì qua đấy thì nó tạo điều kiện được cho tôi bớt gánh nặng về phần tài chính tạm thời.
Và có cái nguồn vốn để đầu tư vào sản xuất cũng như là mở rộng quy mô sản xuất.
Nói chung là không phải bản thân tôi và tất cả các cái cá nhân trên địa bàn tỉnh như các nơi.
Thì rất cần cái nguồn vốn giải quyết việc làm để vì tháo gỡ những cái khó khăn trước mắt.
Trong đối với sản xuất để đảm bảo được cái có nghị lực.
Tăng cái thúc đẩy cái sự đam mê để mà mình sản xuất phát triển hơn nữa.
Khi được tạo điều kiện để vay cái vốn sản xuất.
Và đặc biệt là cái nguồn vốn giải quyết lao động việc làm.
Thì nhiều hộ dân đã tận dụng tốt được cái nguồn vốn.
Và từ đó giải quyết được cái công ăn việc làm của người địa phương.
Một số thì có thể phát huy những cái thế mạnh của địa phương, không phải đi làm công nhân.
Đặc biệt là đối với những cái hộ sản xuất kinh doanh về nông nghiệp.
Thì họ đã có những cái vay vốn để mở rộng sản xuất của mình.
Nhưng địa phương thì.
Năm 2015 thì đã tiến hành rồi điền đổi thửa.
Thì những cái nguồn vốn mà hiện tại tạo cho người nông dân trên địa bàn xã Sóc Phương.
Thì những hộ nông dân rất là trân trọng và đã sản xuất có mang lại những hiệu quả kinh tế rất là cao.
Có thể nói, với nhiệm vụ được giao.
Nhiều năm qua, Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Ninh Bình đã bám sát các mục tiêu, nhiệm vụ được giao.
Trong đó có hoạt động cho vay giải quyết việc làm của Quỹ quốc gia.
Tại các điểm giao dịch cấp xã phường.
Bên cạnh hoạt động giải ngân nguồn vốn cho các tổ vay vốn.
Các cán bộ ngân hàng thường kết hợp thông tin các vấn đề về chính sách cơ chế liên quan.
Qua đó giúp người dân nắm rõ được các quy định.
Với sự chủ động tích cực của các cán bộ ngân hàng.
Sự phối hợp của chính quyền địa phương.
Nguồn vốn tín dụng chính sách đối với hộ nghèo và các đối tượng chính sách trên địa bàn được bổ sung kịp thời.
Tăng trưởng cao so với nhiều năm trở lại đây.
Công tác triển khai các chính sách tín dụng ưu đãi trên địa bàn kịp thời.
Đúng đối tượng, chế độ, đúng quy trình nghiệp vụ, phát huy hiệu quả.
Đáp ứng khá tốt nhu cầu của các đối tượng thụ hưởng.
Công tác củng cố chất lượng tín dụng chính sách được triển khai bài bản, quyết liệt.
Nâng cao được trách nhiệm của cấp ủy chính quyền cơ sở đối với hoạt động tín dụng chính sách.
Năm 2019, tổng dư nợ cho vay giải quyết việc làm trên toàn tỉnh là 215.613 triệu đồng cho 5.127 lao động.
Bình quân 42 triệu đồng một lao động, qua đó tạo việc làm mới bình quân hàng năm cho trên 2.000 lao động.
Về tín dụng trên địa bàn chính sách của tỉnh Ninh Bình.
Trong 2 năm gần đây thì chúng tôi cũng được cái sự quan tâm của cấp ủy chính quyền địa phương.
Là triển khai chỉ thị 40 năm 2014 của Ban Bí thư.
Thì trong 2 năm đã đầu tư tăng trưởng là 92 tỷ đồng nguồn vốn để cho vay giải quyết việc làm.
Trên cơ sở đó thì chúng tôi cũng được ngân sách trung ương là Ngân hàng Chính sách Xã hội Trung ương bố trí cái nguồn vốn đối ứng.
Do vậy cái nguồn vốn về giải quyết việc làm đã tăng lên.
Về cái việc cho vay tín dụng chính sách thì hiện nay chúng tôi đang thực hiện theo cái quy định của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Đối với các cái chương trình hiện nay, đặc biệt là chính quyền địa phương thực hiện cái chỉ thị 40 của Ban Bí thư.
Là chính quyền địa phương cấp xã là đã vào cuộc hết sức là mạnh mẽ.
Từ cái việc xác định cái đối tượng được vay vốn đến phê duyệt các cái dự án cho vay.
Chính quyền địa phương đã cùng với 4 tổ chức hội và ngân hàng tham gia các cái quy trình rất là chặt chẽ.
Trong quá trình quản lý việc sử dụng vốn vay.
Các lãnh đạo chính quyền cấp xã cũng như tổ chức hội và ngân hàng đã kịp thời nắm bắt được.
Những cái khó khăn vướng mắc để kịp thời điều chỉnh.
Cũng như là tạo điều kiện thuận lợi cho bà con trong cái việc là thực hiện vay vốn.
Với kết quả đầu tư tín dụng ưu đãi của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Đã góp phần tích cực trong việc thực hiện mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững.
Xây dựng nông thôn mới của tỉnh Ninh Bình.
Giúp cho trên 5 hộ thoát nghèo, thu hút và tạo việc làm cho trên 2.000 lao động.
Giảm tỷ lệ hộ nghèo từ 3,63% cuối năm 2018 xuống còn 2,57% cuối năm 2018.
Đặc biệt, từ hiệu quả hoạt động tín dụng chính sách đã góp phần giúp cho người nghèo.
Và các đối tượng chính sách có điều kiện tự lực vươn lên.
Tạo việc làm, nâng cao đời sống, thu nhập người dân.
Trước khi mà chưa có nguồn vốn của ngân hàng Chính sách.
Thì tỷ lệ hộ nghèo thì trên 20% và có cái sự ưu tiên tạo điều kiện quan tâm hỗ trợ.
Của ngân hàng chính sách thì nhân dân đã được hỗ trợ vay vốn phát triển kinh tế xã hội.
Đến thời điểm 30 tháng 12 năm 2019 thì tỷ lệ hộ nghèo của xã Thượng Hòa còn 4,4.
Nhận thức, trình độ nhận thức của nhân dân cũng như là về mặt phát triển kinh tế.
Thì sẽ được thay đổi cơ sở vật chất, hiện trạng, nhu cầu chất lượng cuộc sống của nhân dân.
Là được thay đổi lên một bước.
Tuy nhiên có một thực tế, đó là.
Dù hiệu quả sử dụng dòng vốn tín dụng này cao và ngày càng phát huy giá trị.
Song nguồn vốn vay vẫn chưa đáp ứng nhu cầu của người dân.
Mặc dù chính quyền địa phương đã rất quan tâm.
Hàng năm đều dành một phần ngân sách địa phương ủy thác qua ngân hàng chính sách xã hội.
Để cho vay hộ nghèo và các đối tượng chính sách, song vẫn chưa đủ.
Với cái chính sách của ngân hàng Chính sách thì cho vay tới người dân.
Thì chúng tôi thấy cái thứ nhất là nó đã đáp ứng một phần nào đó cho người dân về sản xuất cũng như chăn nuôi.
Thì cái này nó cũng đã đem lại những hiệu quả kinh tế nhất định cho những người dân, rất là có hiệu quả.
Và cái tiền được người dân tiếp cận thì với tỷ lệ trồng cây như chúng tôi thì với 50 triệu.
Mà trồng khoảng 4 5 sào thì cũng chưa phải là nhiều lắm.
Phải cho cái tiền vay cho người dân có thể là cao hơn nữa.
Hiện nay thì trên địa bàn thì cũng cơ bản là các hộ có nhu cầu, có nguyện vọng thì đã được tiếp cận.
Nhưng mà cái quy mô tiếp cận để mà phát triển.
Kinh tế thì nguồn vốn thì đâu đấy thì vẫn còn eo hẹp, còn hơi ít.
Mong rằng tiếp tục quan tâm và nguồn vốn hỗ trợ sẽ tạo điều kiện nâng mức hỗ trợ lên chút nữa để cho nhân dân phát triển kinh tế.
Chúng tôi năm 2020 ngay từ đầu năm thì chúng tôi cũng đã tích cực tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Ngay từ đầu năm đã được Ủy ban nhân dân tỉnh và Ủy ban nhân dân các huyện.
Chuyển cái nguồn vốn từ ngân sách địa phương để hỗ trợ cho hộ nghèo, các đối tượng chính sách.
Vay vốn giải quyết việc làm với số vốn chúng.
Hiện nay đã được chuyển là 26 tỷ 700 triệu đồng.
Đấy, thì đây là cái nguồn vốn rất là kịp thời và để hỗ trợ cho các hộ để giải quyết việc làm.
Và trong cái thời gian tới, khi được Thủ tướng Chính phủ thông báo cái nguồn vốn cho Ngân hàng Trung ương.
Thì chúng tôi cũng sẽ tích cực tham mưu để đề nghị Ngân hàng Chính sách Xã hội Trung ương bố trí nguồn vốn đối ứng.
Cho chúng tôi tối thiểu là 30 tỷ đồng để đáp ứng cái nguồn vốn cho vay giải quyết việc làm trên địa bàn.
Theo đại diện Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Ninh Bình.
Trong thời gian tới, cần tiếp tục tranh thủ nguồn vốn của địa phương kết hợp với nguồn vốn của ngân sách địa phương.
Và vốn huy động để đáp ứng yêu cầu cho vay hộ nghèo và đối tượng chính sách trên địa bàn.
Đồng thời tăng cường sự phối hợp chặt chẽ với các tổ chức hội đoàn thể nhận ủy thác.
Để cho vay đúng đối tượng, sử dụng vốn vay đúng mục đích, có hiệu quả.
Cái câu chuyện cuối cùng nó vẫn là cái nguồn lực.
Để tạo được cái nguồn lực này thì tôi cũng đề nghị là trong cái điều kiện ngân sách là cái việc cấp vốn chương trình còn hạn.
Chế thì có thể tăng thêm cái chỉ tiêu tăng trưởng cho ngân hàng trung ương trong việc là ngân hàng huy động và ngân sách tăng cái cấp bù.
Thế còn về cái việc chính quyền địa phương quan tâm bố trí cái nguồn ủy thác.
Thì cũng rất mong là nhận được cái sự quan tâm của cấp ủy chính quyền địa phương.
Quan tâm hơn nữa tới các cái hộ dân trên địa bàn để đảm bảo đầu tư cái nguồn vốn cho các hộ vay vốn sản xuất kinh doanh.
Cũng là góp phần thiết thực vào việc xây dựng và triển khai thành công cái chương trình về đích nông thôn mới của tỉnh.
Năm 2020, Ninh Bình phấn đấu hoàn thành vượt mức mục tiêu nghị quyết đề ra.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả chương trình tái cơ cấu ngành nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới.
Tạo chuyển biến rõ nét về phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống cho nhân dân khu vực nông thôn.
Một trong những mục tiêu đó là phấn đấu có thêm 8 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Hy vọng với sự nỗ lực của các cán bộ nhân dân trên địa bàn, sự chung tay của các tổ chức tín dụng.
Trong đó có chương trình vay vốn từ Quỹ Quốc gia về giải quyết việc làm.
Mục tiêu này sẽ hoàn thành đúng lộ trình đề ra.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, rõ ràng hiệu quả của chương trình cho vay giải quyết việc làm ở Ninh Bình.
Đã góp phần bảo đảm việc làm ổn định, tạo việc làm mới ở nông thôn, nâng cao thu nhập cho người lao động.
Nhiều hộ vay không chỉ có điều kiện vươn lên làm giàu, xóa nghèo bền vững.
Mà còn tham gia giải quyết việc làm cho nhiều người lao động tại địa phương.
Tuy nhiên, nếu sự chung tay của các bên.
Trong việc nâng tổng nguồn vốn giải ngân giúp tạo việc làm cho người dân ngày càng tích cực.
Thì có lẽ hiệu quả chính sách này còn cao hơn kỳ vọng.
Và đến đây thì chương trình tạp chí Lao động và Xã hội của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.